Từ đầu năm 2019, liên tiếp các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện tại miền Trung và thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng lượng hàng thu giữ tới trên 3 tấn ma túy đá, hàng tấn heroin và hàng triệu viên ma túy tổng hợp.
Đường biên giới dài với hệ thống giao thông thuận lợi, các đối tượng buôn bán trái phép chất ma túy.
Đang coi Việt Nam vừa là địa bàn tiêu thụ, vừa là điểm trung chuyển ma túy.
Bên cạnh đó, Việt Nam đang trong giai đoạn mở cửa hội nhập, chủ trương phát triển kinh tế.
Tạo điều kiện cho luân chuyển và giao lưu hàng hóa, nhưng cũng là cơ hội cho tội phạm ma túy lợi dụng.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, chỉ riêng trong quý I năm 2000.
Các lực lượng chức năng đã triệt phá thu giữ số lượng ma túy nhiều hơn cả năm 2000.
Trong mỗi vụ bắt giữ, số lượng ma túy lên đến hàng trăm kg, thậm chí được tính bằng tấn.
Đây là con số chưa từng có trong các vụ bắt giữ ma túy tại Việt Nam những năm trước.
Bây giờ xu hướng của đối tượng là dùng.
Ma túy tổng hợp thay cho các loại ma túy bán tổng hợp và ma túy tự nhiên truyền thống trước đây.
Bởi vì nó dễ làm và cảm giác là.
Nó mang lại cái cảm giác ảo giác rất là lớn nhất và đi kèm với nó là cái tác hại rất lớn.
Thế thì qua công tác thực tế này thì chúng tôi thấy rằng là cái ma túy tổng hợp dạng đá bây giờ là cái số lượng tiêu thụ nhiều nhất.
Ma túy được sản xuất tại khu vực Tam Giác Vàng, sau đó vượt biên giới vào Việt Nam.
Một số lượng nhỏ tiêu thụ trong nước.
Lại phần lớn sẽ xuất đi Philippines, Trung Quốc, Đài Loan, Úc, Mỹ, Canada bằng nhiều đường khác nhau.
Trước đây từ Trung Quốc về Việt Nam xong để đi nước thứ ba.
Nhưng gần đây thì cái tuyến Việt Nam Trung Quốc, cái lượng ma túy vào Việt Nam thì giảm so với tuyến Lào và tuyến Campuchia.
Cái nguyên nhân thì có thể là cái tuyến đường mà các đối tượng buôn bán ma túy vận chuyển qua Việt Nam.
Là một trong tuyến đường mà đối tượng là xác định là thuận lợi hơn các đơn vị các nước khác.
Theo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, những tên cầm đầu bị bắt trong các chuyên án lớn vừa qua.
Chủ yếu là người nước ngoài, còn điều hành cả đường dây lớn thì ở nước ngoài điều hành, không phải là người Việt Nam.
Nên việc bắt giữ gặp nhiều khó khăn.
Hơn nữa, việc hợp tác quốc tế cùng truy quét tội phạm ma túy vẫn còn nhiều hạn chế do cơ chế chính sách mỗi nước khác nhau.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy phối hợp với các đơn vị địa phương đã tấn công mạnh ở cái vùng Tây Bắc, nhất.
Là cái địa bàn của Điện Biên, Sơn La.
Đặc biệt là khi chúng tôi công phá cái xóa bỏ được những cái tụ điểm, những cái bong ke ma túy do Tuân, Thuận cầm đầu.
Thì chúng tôi cũng định hình ngay rằng là phải có một cái phương án để mà đón nhận, truy bắt khi mà chúng chuyển hướng hoạt động.
Và đúng như vậy là trong cái tháng vừa qua thì địa bàn của Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh thì nổi lên.
Là rất phức tạp.
Bộ luật hình sự năm 2015 có tới 13 điều quy định về các tội phạm liên quan đến ma túy.
Trong đó 9 điều có khung hình phạt đến chung thân hoặc tử hình.
Đủ thấy mức răn đe nặng như thế nào.
Nhưng do lợi nhuận quá lớn, các đối tượng này vẫn không từ thủ đoạn tàng trữ mua bán, vận chuyển trái phép ma túy.
Và đến nay, cuộc chiến chống tội phạm ma túy là cuộc chiến đầy gam go thử thách.